Với nhiều bạn trẻ, mục tiêu sau khi ra trường là kiếm một công việc ổn định tại một công ty nhà nước hay tư nhân.
Nhưng bên cạnh đó, cũng có không ít người lại có những suy nghĩ hoàn toàn khác.
Phóng sự sau về một đôi vợ chồng ở Quảng Bình là một ví dụ.
Với khát vọng khởi nghiệp, muốn làm giàu từ công việc mà mình yêu thích.
Anh Lê Đình Quả và chị Lê Thị Thành Thủy đã nghỉ việc tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để trở về Quảng Bình và đầu tư trồng rau sạch.
Vượt qua những khó khăn ban đầu, đến nay mô hình trồng rau sạch với quy mô lớn của anh chị đã phát huy hiệu quả rõ rệt.
Đây là vườn rau sạch của vợ chồng anh Lê Đình Quả và Lê Thị Thanh Thủy ở xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nhìn anh chị đang chăm chỉ cuốc đất trồng rau thế này, ít ai biết rằng hai vợ chồng anh Quả và chị Thủy.
Một người là thạc sĩ, một người là kỹ sư ngành nông nghiệp.
Từng làm công tác nghiên cứu nhiều năm tại Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Thấy Quảng Bình mình là cái thị trường cái rau sạch là chưa có, rất là ít có nhưng mà manh mún.
Thứ hai là vì cái đặc thù khí hậu Quảng Bình nó khắc nghiệt.
Người dân thì cũng chưa có cái kỹ thuật cao về cái sản xuất rau sạch nên là cái lượng rau sạch ở Quảng Bình rất là ít.
Thì anh xã mình mới quyết định không làm ở Quy Nhơn, quyết hẳn là về Quảng Bình để làm.
Khi mình về đến đây thì cái khó khăn nhất là cái thời tiết của mình là cái mùa mưa, mùa gió Lào.
Rất là khắc nghiệt.
Nhưng mà tuy nhiên thì về xem đất đai cũng như điều kiện khí hậu thì mình nghĩ là với khả năng của mình thì đã triển khai nhiều các cái dự án ở nhiều vùng rồi thì mình tin chắc là mình sẽ làm được.
Trước mắt thì nó cũng hơi khó khăn là do mình mới về.
Cái cơ sở vật chất đầu tư nó chưa được đầy đủ lắm.
Sau thời gian tới thì định hướng là mình sẽ làm được cái nhà màng, một cái hệ thống tưới nhỏ giọt các thứ.
Chắc chắn mình sẽ khắc phục được cái thời tiết ở đây.
Đầu năm 2016, vợ chồng anh Quả chị Thủy quyết định bán nhà ở Quy Nhơn về quê chị Thủy ở Quảng Bình.
Mua 2,5 hectare đất thuộc xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch để trồng rau sạch.
Bằng những kiến thức có được trong những năm công tác tại Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Anh chị đã tìm nhiều phương pháp nhằm hạn chế sâu bệnh gây hại cho rau.
Đến nay, vườn rau sạch của đôi vợ chồng trẻ đã có đủ các loại rau.
Tất cả đều được bảo đảm sạch từ khâu làm đất đến khâu chăm bón.
Bây giờ là ở mô hình đấy là mô hình đầu tiên.
Và nếu với những mô hình này, theo tôi nghĩ, nếu mà được nhân rộng toàn huyện thì đó là vấn đề rất tốt.
Vừa đồng thời để đảm bảo sức khỏe cho dân, vừa để đồng thời là vừa ra để cho cuộc sống sau này có con em là được phát triển tốt.
Đến nay, sản phẩm rau sạch mang thương hiệu.
An Nông của gia đình anh đã hoàn tất các thủ tục hồ sơ chứng nhận tiêu chuẩn VietGAP.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, mô hình rau sạch này sẽ được nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình.
Điều này không chỉ góp phần giải quyết việc làm tại địa phương mà còn giúp người dân yên tâm hơn trong vấn đề an toàn thực phẩm.